Hội đồng kỹ năng ngành là hệ thống không còn xa lạ với các quốc gia phát triển trên thế giới.
Tuy nhiên, tại Việt Nam thì khái niệm này vẫn còn rất mới mẻ.
Nhằm tham vấn từ các chuyên gia nước ngoài, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp và Tổ chức Lao động Quốc tế.
Đã tổ chức hội thảo về xây dựng Hội đồng Kỹ năng ngành tại Việt Nam.
Qua việc tham khảo hệ thống hội đồng ngành tại Australia.
Mô hình hội đồng kỹ năng ngành được cho là phù hợp với Việt Nam.
Cần sự tham gia của ba bên, bao gồm chính phủ, doanh nghiệp và nhà trường.
Hội đồng kỹ năng ngành với vai trò sẽ giả soát, dự báo kỹ năng nghề trong tương lai.
Và cung cấp các chứng chỉ tiêu chuẩn kỹ năng nghề quốc gia.
Việc thành lập các hội đồng kỹ năng ngành sẽ tác động lớn đến việc điều tiết hệ thống giáo dục nghề nghiệp gắn với thực tiễn.
Tăng cường nguồn cung ứng lao động lành nghề, giảm chi phí đào tạo lại.
Còn người lao động sẽ được tiếp cận đào tạo chất lượng cao và được công nhận trong cả nước.